Tập đoàn EVN cần phải đảm bảo điện trong trung và dài hạn, đồng thời cũng phải đảm bảo tiết kiệm điện.
Để sử dụng có hiệu quả nguồn nhiên liệu. Đây là yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Tại hội nghị tổng kết công tác năm 2016 và triển khai nhiệm vụ năm 2017 diễn ra vào chiều nay.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng nhấn mạnh, năm 2016, Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã vượt qua.
Nhiều khó khăn, hoàn thành các nhiệm vụ đề ra, cung cấp đủ điện cho phát triển kinh tế.
Xã hội và sinh hoạt của nhân dân với tốc độ tăng trưởng điện thương phẩm 11%.
Hệ thống điện vận hành ổn định, an toàn, hiệu quả trong điều kiện truyền tải cao liên tục tuyến Bắc Nam.

tập đoàn điện lực việt nam đã vượt qua nhiều khó khăn hoàn thành các nhiệm vụ đề ra cung cấp đủ điện cho phát triển kinh tế xã hội và sinh hoạt của nhân dân với tốc độ tăng trưởng điện thương phẩm mười một